Bộ Y tế vừa công bố số ca mắc Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh trong ngày 18 tháng 6 cao kỷ lục 149 ca.
Đáng lo ngại là số lượng công nhân, người lao động đang trong diện F0, F1, F2 lên đến hàng chục nghìn.
Chỉ riêng 6 tiếng từ 12 đến 18 giờ ngày 18 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 30 ca nhiễm virus SARS-CoV-2 mới.
Trong 30 bệnh nhân tại tp hcm có 17 ca là các trường hợp F1, 9 ca liên quan đến bệnh nhân 12.
và bốn ca liên quan đến bệnh nhân mười hai ba trăm ba mươi bảy
Liên đoàn Lao động tp Hcm thống kê thêm, từ ngày 10 đến ngày 17 tháng 6 đã có 369 đoàn viên công nhân viên chức người lao động dương tính với Covid-19.
Bên cạnh nhanh chóng khoanh vùng để không để tiếp tục lây lan, Liên đoàn Lao động thành phố phải tính đến các phương án đảm bảo an sinh cho nhóm đối tượng này.
Ngành công đoàn tp hcm đã chi hơn 2,5 tỷ đồng hỗ trợ cho 4.700 trường hợp và hơn 464 triệu đồng chi hỗ trợ cho 2.255 trường hợp.
Không thuộc đối tượng chăm lo theo hướng dẫn của Tổng Liên đoàn Lao động tp Hcm về chi hỗ trợ khẩn cấp cho người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 trong đợt bùng phát dịch lần thứ tư kể từ ngày 27 tháng 4.
Số lượng người lao động tại tất cả các khu công nghiệp, khu chế xuất tại thành phố là 280.000, còn tại các khu công nghệ cao là 45.
Với tính chất làm việc trong nhà, với tần suất cao, thành phố đang đẩy mạnh phòng chống dịch tại các khu vực này để kiềm chế được làn sóng Covid-19 lần thứ tư.